Ngày 9 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động cụm thi đua năm thành phố trực thuộc Trung ương năm 2019.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định Mặt trận Tổ quốc năm thành phố trực thuộc Trung ương luôn thể hiện trách nhiệm là đơn vị đứng đầu trong cả nước.
Khi quyết tâm, quyết liệt và có nhiều cách làm sáng tạo, mô hình hiệu quả, kiểu mẫu để các địa phương khác trong cả nước vận dụng, học tập và nhân rộng.
Hoạt động chăm lo cho người nghèo tiếp tục được tăng cường với nhiều chương trình hoạt động.
đặc biệt năm thành phố đã tổ chức thành công đại hội đại biểu mặt trận tổ quốc việt nam các cấp nhiệm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Mười chín hai nghìn hai mươi bốn với nhiều công trình phần việc được thực hiện, lập thành tích chào mừng thành công Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ.